Thưa quý vị và các bạn, giao thương tại cửa khẩu biên giới với Trung Quốc dần khôi phục.
Giá hành, tỏi, gừng trong nước và thế giới tăng vọt do nhu cầu phòng chống dịch.
Nhật Bản đã chính thức mở cửa cho quả vải thiều Việt Nam.
Người trồng nên lưu ý những gì?
Đây là những nội dung chính sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã ký công văn gửi tới lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh biên giới phía Bắc.
Đề nghị phối hợp triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Bộ Công Thương đề nghị Ubnd các tỉnh biên giới phía Bắc phối hợp triển khai cho phép.
Thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu và vận chuyển hàng hóa theo quy định qua các cửa khẩu quốc tế.
Cửa khẩu chính và cửa khẩu phụ Tân Thanh, Cốc Nam, tỉnh Lạng Sơn, lối mở km 3.
Phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời cần trao đổi làm việc với chính quyền địa phương biên giới phía Trung Quốc.
Để thống nhất quy trình kiểm soát phòng chống dịch bệnh đối với người và phương tiện vận tải trực tiếp.
Tham gia hoạt động xuất nhập khẩu, vận chuyển hàng hóa qua biên giới theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong quá trình thực hiện cần đặt mục tiêu ưu tiên cao nhất cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn cho nhân dân và người lao động, không vì sức ép giải tỏa ùn tắc hàng hóa.
Mà coi nhẹ các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời khuyến nghị các tỉnh.
Các chủ hàng điều tiết nhịp độ đưa hàng lên biên giới.
Không chỉ tại Việt Nam mà ở rất nhiều quốc gia, hành, tỏi, gừng đang là mặt hàng tăng giá mạnh.
Bởi đây là những loại gia vị được cho là có thể phòng chống dịch.
So với trước Tết, giá gừng, hành, tỏi hiện tăng 20.000 đồng đến 30.000 đồng một kg.
Tỏi nhập từ Trung Quốc trước Tết hiện có giá 70.000 đồng đến 80.000 đồng một kg.
Tỏi Lý Sơn hiện có giá tới mức 130.000 đồng đến 150.000 đồng một kg.
Không chỉ ở Việt Nam mà tại nhiều nước như Ấn Độ, Indonesia, Bangladesh, Pakistan.
Thậm chí là Trung Quốc, giá các mặt hàng này cũng tăng đột biến do thiếu nguồn cung.
Trong khi nhu cầu tiêu thụ lại tăng mạnh.
Trái ngược với hành tỏi gừng, dù đang bước vào đầu vụ thu hoạch.
Thế nhưng ớt lại mất giá. Tình trạng này là do dịch bệnh.
Phía Trung Quốc đã ngừng mua ớt.
Tại Quảng Ngãi, nhiều diện tích ớt đã đến kỳ thu hoạch.
Nhưng nông dân không muốn ra đồng hái ớt để bán.
Nhiều người bỏ mặc cho ớt chín khô ngoài đồng bởi theo họ.
Thời điểm này nếu đi hái ớt thì tiền bán ớt không đủ chi phí cho một ngày công.
Nếu như vụ ớt năm ngoái có thời điểm giá ớt lên đến 50.000 đồng một kg.
Thì năm nay giá ớt chỉ còn 8.000 đồng một kg do chưa xuất khẩu được sang Trung Quốc.
Để tiêu thụ ớt cho nông dân hiện nay.
Nhiều đại lý đã thu mua ớt về cấp đông, chờ Trung Quốc mua lại sẽ xuất bán.
Hoặc tìm kiếm một số thị trường nước khác như Hàn Quốc hay Nhật Bản.
Người chăn nuôi gà bất ngờ rơi vào cảnh khó khăn do giá gà bán ra hiện chỉ bằng 1/2 chi phí.
Tại Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, trước Tết giá gà công nghiệp tiêu chuẩn.
Giao động đạt 25 đến 26 nghìn một kg, sau Tết giảm còn 21 đến 22 đồng một kg.
Đến nay tiếp tục giảm còn 12.000 đến 13.000 đồng một kg, tức là giảm khoảng 50% trong chưa đầy một tháng.
Và thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Riêng gà quá lứa vượt trọng lượng chuẩn có mức giá thấp chỉ khoảng 10.000 đồng một kg.
Tương tự, giá gà thả vườn trước Tết là từ 55.000 đến 65.000 đồng một kg, nay giảm mạnh còn 25.000 đồng một kg.
Giá vịt tại các trại chăn nuôi ở Đồng Nai cũng giảm chỉ còn 18.000 đồng một kg.
Nguyên nhân là do học sinh nghỉ học dài ngày, nhiều nhà máy xí nghiệp cũng chưa hoạt động bình thường trở lại.
Nên các bếp ăn tập thể đồng loạt cắt giảm nhiều loại thực phẩm.
Nhật Bản đã chính thức mở cửa cho quả vải thiều Việt Nam xuất khẩu trực tiếp sang thị trường nước này trong niên vụ hai nghìn.
Đây là tin mừng cho người trồng vải và các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản trong nước.
Ngay sau khi có hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương hỗ trợ các địa phương doanh nghiệp.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết cho việc xuất khẩu quả vải tươi sang thị trường Nhật Bản trong niên vụ này và các năm tiếp theo.
Trong đó huyện Thanh Hà và thành phố Chí Linh là hai địa phương trồng vải trọng điểm của tỉnh.
Cần được thực hiện rà soát, đăng ký mới vùng trồng vải xuất khẩu năm 2000.
Đặc biệt phải lưu ý diện tích đăng ký tối đa là 5 ha vùng mã số.
Tỷ lệ vải ra hoa tại vùng đăng ký cấp mã số đạt từ 70% trở lên.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.